Tin áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông, hồi 7 giờ tối nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18 độ Vĩ Bắc, 119 độ Kinh Đông trên vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Dự báo đến 7 giờ tối mai, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, tốc độ từ 5 đến 10 km một giờ và có khả năng mạnh lên thành bão.
Vị trí bão nằm trên khu vực phía Bắc Biển Đông, cách bán đảo Lôi Châu Trung Quốc khoảng 800 km về phía đông đông nam.
Cường độ bão cấp 8, giật cấp 10, vùng nguy hiểm từ 17,5 đến 21,5 độ Vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 116,5, khu vực chịu ảnh hưởng phía đông khu vực Bắc Biển Đông.
Từ 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km và còn tiếp tục mạnh thêm.
Vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh, nước dâng sóng lớn.
Vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông có sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Với yêu cầu chủ động ứng phó với diễn biến của áp thấp nhiệt đới, Văn phòng Bộ Công an đề nghị Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự.
Công an các đơn vị địa phương khẩn trương triển khai một số nhiệm vụ chủ yếu sau đây.
Tổ chức thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Công an và chính quyền các địa phương về công tác ứng phó với diễn biến áp thấp nhiệt đới.
Sẵn sàng các điều kiện, lực lượng, phương tiện để đảm bảo an ninh trật tự, kiểm soát, điều tiết, phân luồng giao thông, tổ chức cứu hộ cứu nạn và hỗ trợ địa phương di rời sơ tán dân khi có yêu cầu.
Chủ động các phương án phòng chống thiên tai trong cơ quan, đơn vị công an, đảm bảo an toàn các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Các đơn vị làm tốt công tác truyền thông, phối hợp với lực lượng tại hiện trường kịp thời thông tin về hình ảnh hoạt động của lực lượng công an nhân dân trong công tác phòng chống thiên tai.
các đơn vị làm tốt công tác truyền thông phối hợp với lực lượng phương tiện sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai thực hiện nghiêm chế độ thông tin báo cáo về văn phòng bộ số điện thoại sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn một nghìn bốn mươi hai chín trăm mười ba năm trăm năm mươi năm ba trăm hai mươi ba